các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cố vấn y tế Nhà Trắng và là chuyên gia dịch tễ hàng đầu của Mỹ, tiến sĩ Anthony Fauci, dự báo làn sóng COVID-19 do biến thể Omicron gây ra có thể làm tiêu tan những nhận định cho rằng biến thể này gây bệnh ít nghiêm trọng hơn, thậm chí là khiến cho các bệnh viện trở nên quá tải.
Ông Fauci nêu rõ, mặc dù chúng tôi hài lòng với bằng chứng từ nhiều quốc gia cho thấy có vẻ như mức độ gây bệnh của biến thể Omicron ít nghiêm trọng hơn, nhưng chúng ta phải cẩn trọng để không được tự mãn trước nhận định đó.
Biến thể này vẫn có thể dẫn đến nhiều trường hợp nhập viện ở Mỹ.
Cố vấn y tế Nhà Trắng thừa nhận Mỹ đang phải gặp những vấn đề về xét nghiệm khi biến thể Omicron lây lan mạnh trên toàn quốc, đồng thời cam kết sẽ nâng cao năng lực xét nghiệm cho các công dân nước này vào tháng tới.
Ông Fauci cho biết biện pháp đối phó tổng hợp của chính quyền Tổng thống Joe Biden là duy trì đầy đủ lực lượng dự phòng bao gồm đội ngũ quân nhân, bác sĩ, y tế và các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe khác cho các bệnh viện.
Đồng thời đảm bảo rằng nước Mỹ có đủ thiết bị bảo hộ cá nhân và nếu cần có đủ các máy thở trong kho dự trữ chiến lược quốc gia.
Theo Cố vấn Y tế Nhà Trắng, dữ liệu của Anh cho thấy biến thể Omicron mặc dù dễ lây lan hơn biến thể Delta nhưng lại gây ra ít trường hợp nhập viện hơn và thời gian nằm viện ngắn hơn.
Vừa qua, các hãng hàng không của Mỹ đã hủy hàng trăm chuyến bay, khiến hàng chục nghìn du khách đi lại trong dịp Giáng sinh buộc phải thay đổi kế hoạch.
Tình trạng này đã xảy ra trong 3 ngày liên tiếp khi các phi hành đoàn bị cấm bay.
Giữa lúc số lượng ca mắc mới COVID-19 gia tăng đột biến do biến thể Omicron có khả năng lây lan cao.
Về tình hình COVID-19 trên toàn thế giới, tính đến 8 giờ sáng nay, toàn thế giới đã ghi nhận hơn 280 triệu ca mắc COVID-19.
Đặc biệt, biến thể Omicron vẫn đang lây lan mạnh, các nước đều đang nỗ lực thực hiện các chiến lược để ứng phó với biến thể mới này.
Theo trang thống kê của Worldometer.info, tính đến 8 giờ ngày 27 tháng 12, thế giới đã ghi nhận 280.
ba trăm linh triệu ca mắc mới covid mười chín
202 ca nhiễm virus SARS-CoV-2, trong đó có 250.340.664 ca đã bình phục.
Số người tử vong hiện là 5.416.273, trong số hơn 24,5 ca đang điều trị, có 88.428 ca bệnh nặng.
Mỹ, Ấn Độ, Brazil là ba nước bị ảnh hưởng nhất thế giới. Số ca nhiễm tại Mỹ hơn 53,2 triệu ca.
Tương đương 1 phần 5 tổng số ca nhiễm trên thế giới. Trong khi đó, số ca tử vong tại nước này.
Ca, chiếm hơn 1 phần 6 thế giới. Ấn Độ đứng thứ hai về số ca nhiễm hơn 34,7 triệu ca.
Trong khi Brazil đứng thứ hai về số ca tử vong, 618.484 ca.
Xét theo khu vực, châu Á và châu Âu đứng đầu thế giới về số ca nhiễm và tử vong.
Các con số này ở châu Á là hơn 84,1 triệu ca nhiễm và 1.248.879 ca tử vong.
Ở châu Âu là hơn 83,4 triệu ca nhiễm và hơn 1,5 triệu ca đã tử vong.
Khu vực Bắc Mỹ đứng thứ ba về số ca nhiễm và tử vong, lần lượt là hơn 63,2 triệu và 1.235.193.
Các số liệu tương tự tại Nam Mỹ là hơn 39,4 triệu ca và 1.190.630.
Theo số liệu mới nhất, trẻ em dưới 18 tuổi, đặc biệt là dưới 5 tuổi, phải nhập viện vì COVID-19 tăng mạnh trong tuần vừa qua.
Trong khi đó tại Italy, số ca bệnh mới trong độ tuổi đi học tăng cao.
Số liệu được Viện Y tế Quốc gia Italy.
Cho biết 25% số ca mắc mới COVID-19 trong vòng một tuần từ ngày 17 đến 23 tháng 12 ở nước này đều ở độ tuổi đi học, dưới 20 tuổi.
Theo báo cáo của ISS, trẻ em từ 6 đến 11 tuổi chiếm khoảng 50% tổng số ca bệnh mới trong độ tuổi vừa đề cập, trong khi hơn 35% là thanh thiếu niên lớn hơn.
Tại châu Á, Indonesia phát hiện gần 50 ca nhiễm biến thể Omicron.
Bộ trưởng Y tế Siti Nadia Tarmizi cho biết tất cả các bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron.
Đang được điều trị tại hai bệnh viện ở thủ đô Jakarta.
Các ca nói trên đều được phát hiện trong thời gian cách ly 10 ngày.
Điều này cho thấy rằng thời hạn cách ly 10 ngày là phù hợp để ngăn biến thể Omicron lây lan ra bên ngoài các cơ sở y tế cách ly.
Kể từ khi biến thể Omicron xuất hiện, các ca mắc COVID-19 mới càng ngày càng tăng lên nhanh chóng.
Cả thế giới đều đang có các biện pháp siết chặt phòng chống biến thể mới này.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại